Thưa quý vị và các bạn, sáng nay tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương tổ chức hội nghị.
Để cho ý kiến về các nội dung quan trọng mà Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Đã triển khai thực hiện trong năm 2022, xác định mục tiêu, yêu cầu nhiệm vụ.
Giải pháp công tác trọng tâm trong thời gian tới, cho ý kiến về các văn bản.
Trình hội nghị công an toàn quốc lần thứ 78.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Dự và phát biểu chỉ đạo. Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị.
Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương cùng dự và phát biểu.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị. Cùng dự hội nghị còn có đồng chí Lê Minh Hưng.
Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương, đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Đại diện lãnh đạo một số đơn vị trực thuộc Bộ Công an.
Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, trong năm 2022, Đảng bộ, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Là tập thể đoàn kết, trí tuệ, dân chủ thực sự, quyết tâm chính trị cao, hành động quyết liệt.
Hiệu quả, thiết thực, đã làm tốt công tác tham mưu với Đảng.
Nhà nước chỉ đạo nhiều chủ trương giải pháp quan trọng về đảm bảo an ninh trật tự.
Xây dựng Đảng gắn với xây dựng lực lượng công an nhân dân, hoàn thành xuất sắc các mục tiêu.
Yêu cầu nhiệm vụ công tác năm 2022, trong đó nổi bật như giữ vững thế chủ động chiến lược.
Bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội, kịp thời đấu tranh ngăn chặn âm mưu.
Hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, phản động, không để hình thành công khai các tổ chức chính trị.
Đối lập trong nội địa, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống, tạo chuyển biến tích cực.
Rõ nét về trật tự an toàn xã hội, kiềm chế tội phạm về trật tự xã hội.
Công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực đạt nhiều kết quả rõ nét, ngày càng đi vào chiều sâu.
Nổi bật đã tập trung điều tra, xử lý các vụ án, vụ việc thuộc diện Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Theo dõi chỉ đạo, đảm bảo đúng quy định của pháp luật, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Xử lý một vụ cảnh tỉnh cả vùng, cả lĩnh vực.
Bên cạnh đó, lực lượng công an nhân dân đã đi đầu trong tiến trình chuyển đổi số quốc gia, xây dựng chính phủ điện tử.
Nền kinh tế số, xã hội số, thực hiện tốt chức năng quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Đưa vào hoạt động hai dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và dự án sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân.
Đề xuất chính phủ triển khai đề án 06 cung cấp cho người dân nhiều tiện ích thiết thực.
Bước đầu đạt kết quả tích cực về cải cách hành chính, phục vụ hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Tạo điều kiện thuận lợi cho tổ chức, doanh nghiệp và người dân.
Lãnh đạo công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân cũng đạt được những kết quả quan trọng như.
Tham mưu Bộ Chính trị ban hành và triển khai nghị quyết số 12 ngày 16 tháng 3 năm 2022.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đảng ủy Công an Trung ương ban hành kế hoạch số 118 ngày 25 tháng 5 năm 2022.
Thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị, xác định rõ mục tiêu, yêu cầu, nội dung, định hướng.
Lộ trình thực hiện những nhiệm vụ giải pháp xây dựng lực lượng công an nhân dân đến năm 2025.
Và từ năm 2026 đến năm 2030, xác định 22 đề án thành phần và giao nhiệm vụ cho các đơn vị chủ trì thực hiện.
Gương mẫu đi đầu trong tổ chức triển khai, thể chế hóa chủ trương, nghị quyết, chỉ thị, kết luận.
Quy định của Đảng, Nhà nước về công tác tổ chức cán bộ, gắn với tăng cường kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật của Đảng.
Tăng cường cải cách hành chính, phòng chống tham nhũng tiêu cực, kiểm soát quyền lực, chống chạy chức chạy quyền.
Đảm bảo đồng bộ, liên thông, chặt chẽ, công khai, dân chủ, minh bạch, tạo hành lang pháp lý xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Tổ chức bộ máy tiếp tục được kiện toàn theo hướng tinh, gọn, mạnh, gắn với điều chỉnh phân công, phân cấp nhiệm vụ.
Cơ cấu cán bộ theo tiêu chuẩn, tiêu chí bố trí ở bốn cấp công an và quyết liệt thực hiện giải pháp trọng tâm đột phá.
Xây dựng công an xã đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ được giao, chủ động kịp thời giải quyết hiệu quả tình hình an ninh trật tự ngay từ đầu và tại cơ sở.
Công tác phối hợp giữa Đảng bộ Công an Trung ương, Bộ Công an với các ban bộ ngành, các tỉnh ủy, thành ủy trong lãnh đạo chỉ đạo thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân đạt được những kết quả quan trọng.
Việc củng cố xây dựng cơ sở vật chất cho công an các cấp, nhất là công an cấp xã, phường, thị trấn được quan tâm chỉ đạo, từng bước đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Tại hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính ghi nhận đánh giá cao sự nỗ lực, cố gắng.
Tinh thần gương mẫu đi đầu và những kết quả đạt được của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an trong năm 2022.
Khẳng định lực lượng công an nhân dân đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, góp phần quan trọng giữ vững ổn định chính trị xã hội.
Tạo môi trường hòa bình, ổn định, an ninh, an toàn, phục vụ có hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế, văn hóa xã hội và mở rộng quan hệ đối ngoại của đất nước. Năm vừa qua đã làm rất nhiều việc lớn và cũng cho ta thêm nhiều bài học kinh nghiệm. Từ ứng xử với bên ngoài, rồi đối nội ở bên trong. Bây giờ phòng chống tham nhũng đang ngày càng

các đồng chí đều hết lòng hết sức
khẳng định lực lượng công an nhân dân đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao góp phần quan trọng giữ vững ổn định chính trị xã hội
Trọng, đồng chí Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, đồng chí Thủ tướng Chính.
Phủ Phạm Minh Chính, đồng thời khẳng định trong năm 2022, lực lượng Công an Nhân dân đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ một cách toàn diện trên các mặt công tác, tốt hơn nhiều so với năm 2021. Để tiếp tục triển khai công tác năm 2023 đối với nhiệm vụ công tác công an, Đảng ủy Công an Trung ương tin tưởng rằng với sự quan tâm chỉ đạo thường xuyên, trực tiếp của Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư, đặc biệt.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước tham gia Đảng ủy Công an Trung ương, sự phối hợp, hiệp đồng của cả.
Hệ thống chính trị của Quân đội Nhân dân Việt Nam, sự ủng hộ đồng tình của nhân dân. Với quyết tâm chính trị cao, lực lượng công an nhân dân sẽ vượt qua khó khăn thử thách, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân đã tin cậy giao phó, thường xuyên quan tâm xây dựng và chỉnh đốn Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày càng trong sạch, vững mạnh, góp phần xứng đáng hơn.

Các bạn đồng nghiệp Hàn Quốc đã dành thời gian tiếp đoàn, khẳng định mối quan hệ tốt đẹp giữa hai nước, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với các.
khẳng định lực lượng công an nhân dân đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao góp phần quan trọng giữ vững ổn định chính trị xã hội
Giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan An ninh Phủ Tổng thống Hàn Quốc trong thời gian tới.
Sẽ không ngừng phát triển, đạt được nhiều kết quả thiết thực trên mọi lĩnh vực hợp tác.
Góp phần tăng cường mối quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện giữa hai nước.
Trong hai năm 2021 2022, số vụ xâm hại trẻ em giảm 5,5%.
Số trẻ em bị xâm hại giảm 5,3% so với cùng kỳ giai đoạn hai nghìn mười tám.
Số vụ vi phạm pháp luật do người dưới 18 tuổi gây ra giảm 2,4.
Đây là số liệu được công bố tại hội nghị trực tuyến sơ kết 2 năm thực hiện công tác.
Phòng chống tội phạm xâm hại trẻ em, phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật.
Liên quan đến người dưới 18 tuổi giai đoạn 2021-2025 vừa được Bộ Công an tổ chức.
Vào chiều ngày hôm nay, mùng 7 tháng 12 tại thủ đô Hà Nội.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Qua thống kê cho thấy, trong 2 năm 2021 2022, toàn quốc phát hiện hơn 3.500 vụ.
Với trên 4.000 đối tượng và gần 3.500 trẻ em bị xâm hại.
Trong đó có 75% số vụ xâm hại tình dục trẻ em, xảy ra 8.200 vụ vi phạm pháp luật.
Phạm pháp hình sự liên quan đến người dưới 18 tuổi.
Cơ quan điều tra các cấp đã khởi tố gần 2.900.
Vụ về các hành vi xâm hại trẻ em, khởi tố trên 4.000 vụ liên quan đến người dưới 18 tuổi phạm pháp hình sự.
Tỷ lệ tố giác, tin báo tội phạm, kiến nghị khởi tố vượt chỉ tiêu Quốc hội giao, tỷ lệ giải quyết đạt 96.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cho biết, thời gian tới, tình hình tội phạm xâm hại trẻ em.
Tội phạm liên quan đến người dưới 18 tuổi, ngoài các nguyên nhân xã hội.
Nguyên nhân tác động từ tội phạm ma túy, tín dụng đen, tội phạm có yếu tố nước ngoài.
Sẽ còn tiềm ẩn nhiều yếu tố phi truyền thống như thiên tai, dịch bệnh hay lợi dụng không gian mạng để xâm hại trẻ em.
Đặc biệt trẻ em ở vùng sâu, vùng xa là nhóm trẻ dễ bị tổn thương, dễ bị xâm hại.
Do các em gặp hạn chế trong việc tiếp cận các dịch vụ xã hội.
Những yếu tố tác động này chính là thách thức với các cấp các ngành trong công tác bảo vệ trẻ em.
Đòi hỏi các cơ quan bảo vệ pháp luật luôn phải đi trước một bước trong phòng ngừa, ngăn chặn tội phạm.
lễ cảm ơn
Ký kết biên bản ghi nhớ hợp tác giữa Cục Truyền thông Công an Nhân dân với Tổng Công ty Viễn thông Mobile Phone.
Đã diễn ra vào chiều ngày hôm nay mùng 7 tháng 12 tại Hà Nội.
Đồng chủ trì lễ ký có Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Và đồng chí Nguyễn Hồng Hiển, Chủ tịch Hội đồng thành viên Tổng công ty Mobile Phone.
Tại lễ ký kết, hai bên cũng đã thảo luận, trao đổi về bộ giải pháp chuyển đổi số.
Đối với Cục Truyền thông Công an Nhân dân, dựa vào công nghệ số thay đổi tổng thể.
Và toàn diện phương thức quản trị sản xuất các sản phẩm báo chí truyền thông, thông tin.
Số hóa tất cả các công đoạn, ứng dụng công nghệ AI, tích hợp dữ liệu phát triển báo chí.
Theo hướng đa nền tảng, đa phương tiện, đa dịch vụ, thử nghiệm các sản phẩm mới.
Trên một hệ sinh thái số toàn diện và linh hoạt, tập trung xây dựng báo Công an Nhân dân.
Là cơ quan truyền thông chủ lực đa phương tiện, nâng cấp hệ thống phát hành sách điện tử.
Nhà xuất bản Công an Nhân dân, thực hiện hiệu quả dự án đầu tư tăng cường năng lực sản xuất.
Chương trình phát sóng của kênh ANTV. Phát biểu tại buổi lễ, Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong.
Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân nêu rõ, Cục Truyền thông Công an Nhân dân nhận thức.
Sâu sắc vai trò của chuyển đổi số, truyền thông đa phương tiện là xu hướng tất yếu.
Của sự phát triển trong báo chí hiện đại. Thời gian qua, đơn vị đã chủ động kịp thời xây dựng.
Kế hoạch thực hiện chuyển đổi số trên từng lĩnh vực công tác và xây dựng mô hình tòa soạn hội tụ.
Trong các cơ quan báo chí của lực lượng công an nhân dân. Với loạt nền tảng giải pháp công nghệ.
Toàn diện và đầy đủ, chuyên nghiệp của Tổng công ty Mobile Phone, cụ thể là bộ giải pháp.
Chuyển đổi số Cục Truyền thông Công an Nhân dân, giúp Cục Truyền thông Công an Nhân dân sẵn sàng.
Chuyển sang phương thức hoạt động mới một cách bài bản, đồng bộ, nâng cao chất lượng hiệu quả.
Các mặt công tác, nhất là lĩnh vực thông tin tuyên truyền trên hệ thống báo chí xuất bản.
Điện ảnh của lực lượng công an nhân dân. Hai đơn vị cũng đã thống nhất chương trình hành động.
Cụ thể hóa, thúc đẩy mục tiêu chương trình hợp tác, phát huy tối đa lợi thế, nguồn lực của cả hai bên.
Tiếp tục đồng hành, chỉ đạo các đơn vị chức năng triển khai thực hiện hiệu quả nhiệm vụ.
Giải pháp chuyển đổi số trong từng lĩnh vực công tác, phối hợp xây dựng các chương trình chuyên đề.
Xuất bản sách, ấn phẩm chuyên biệt phù hợp với tiêu chí yêu cầu của mỗi bên.
Chiều nay tại Hà Nội, Học viện Cảnh sát Nhân dân long trọng tổ chức lễ công bố và trao quyết định.
Bổ nhiệm chức danh Phó giáo sư ngành khoa học an ninh tại học viện năm hai nghìn.
Học viện Cảnh sát Nhân dân vinh dự có 3 cán bộ giảng viên được bổ nhiệm chức danh phó giáo sư ngành khoa học an ninh.
Hiện tại Học viện Cảnh sát Nhân dân có 3 giáo sư, 42 phó giáo sư.
Đây là một dấu ấn quan trọng trong quá trình xây dựng và phát triển Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Trở thành cơ sở giáo dục đại học trọng điểm đạt chuẩn quốc gia.
Từng bước khẳng định vị thế quan trọng trong hệ thống các trường công an nhân dân.
Và hệ thống giáo dục đại học của cả nước, tiệm cận trình độ khu vực và thế giới.
Thay mặt Hội đồng giáo sư ngành khoa học an ninh, Trung tướng giáo sư tiến sĩ Trần Minh Hưởng.
Chủ tịch hội đồng gửi lời chúc mừng các tân phó giáo sư và đề nghị các nhà giáo được bổ nhiệm chức danh phó giáo sư năm 2022.
Tiếp tục đóng góp sức lực trí tuệ cho sự nghiệp giáo dục đào tạo và nghiên cứu khoa học của ngành công an nói chung.
Học viện Cảnh sát Nhân dân nói riêng.
Chuyển sang những tin tức an ninh trật tự.
Tại Thanh Hóa, công an huyện Ngọc Lặc cũng vừa đấu tranh triệt xóa đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá và mua bán số lô số đề qua mạng internet với số tiền lên đến hơn gần 30 tỷ đồng.
Đồng loạt tấn công vào hai điểm đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá và số lô số đề qua mạng.
Lực lượng công an đã bắt giữ 5 đối tượng Nguyễn Viết Giang, Nguyễn Ngọc Tùng.
Lưu Thành Phong, Hồ Sĩ Tùng và Nguyễn Văn Thực về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Tiến hành khám xét tại chỗ, lực lượng công an đã thu giữ 18 điện thoại di động, hai máy tính.
Hơn 300 triệu đồng tiền mặt và nhiều giấy tờ sổ sách, tài khoản ngân hàng có liên quan.
Các đối tượng này đã tổ chức đánh bạc và đánh bạc với số tiền hơn 20 tỷ đồng.
Riêng đối với hai đối tượng Lưu Thành Phong và Hồ Sĩ Tùng, cơ quan công an xác định từ đầu năm 2022 đến khi bị bắt.
Phong đã câu kết với một số đối tượng khác để tổ chức đánh bạc bằng hình thức mua bán số lô số đề qua Facebook.
Zalo với các tài khoản ảo với số tiền giao dịch gần 10 tỷ đồng.
Mua bán ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh về Hải Phòng tiêu thụ, Nguyễn Quang Việt trú tại quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng đã bị công an quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng bắt giữ.
Lực lượng công an phát hiện Việt thường giấu ma túy vào trong các thiết bị điện tử để vận chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh về địa bàn quận Lê Chân.
Thành phố Hải Phòng tiêu thụ.
Ngày 3 tháng 12, công an quận Lê Trân tiến hành kiểm tra và bắt giữ đối tượng Nguyễn Quang Việt, khám xét khẩn cấp nơi tạm trú của Việt.
Lực lượng công an thu giữ hơn 628 gam methamphetamine, 7,88 gam MDMA và 9,38 gam cocaine.
Tại tỉnh Bình Dương, tiến hành kiểm tra hành chính cơ sở vũ trường Cami có địa chỉ tại số 106 Đại lộ Bình Dương, phường Phú Hòa, thành.
Phố Thủ Dầu Một, các lực lượng chức năng công an tỉnh Bình Dương đã phát hiện nhiều người dương tính với ma túy.
Trong đó thì bắt giữ một đối tượng đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy cùng các vật chứng liên quan.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ sở đang mở cửa hoạt động, trong cơ sở thì có 21 khách hàng và 36 nhân viên.
Qua test nhanh, lực lượng chức năng phát hiện có 13 người, 4 nhân viên dương tính với chất ma túy.
Trong đó thì tại bàn số 7.
Của cơ sở, lực lượng chức năng phát hiện đối tượng Bùi Văn Cảnh sinh năm 1983, quê tỉnh Bạc Liêu.
Đang tổ chức sử dụng trái phép ma túy cùng ba đối tượng khác, thu giữ một tờ tiền bên trong chứa 0,39 gram ketamin.
Một viên nén thuốc lắc loại MDMA.
Qua làm việc, đối tượng Cảnh khai nhận đã mua ma túy từ một người không rõ lai lịch để cho cả nhóm cùng sử dụng.
Nhưng chưa qua sử dụng hết thì bị lực lượng công an kiểm tra phát hiện.
Vụ việc đang được giao cho công an thành phố Thủ Dầu Một tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định.
Liên quan đến vụ hai ngư dân bị hành hạ trên tàu cá mà truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin trước đó.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trần Văn Thời của tỉnh Cà Mau đã khởi tố bắt tạm giam thêm bị can Sử Trí Tâm.
Để điều tra về hành vi hành hạ người khác.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trần Văn Thời đã khởi tố bắt tạm giam 3 bị can gồm Nguyễn Văn Tị.
Nguyễn Công Toàn và Đoàn Văn Hùng cùng ở huyện Trần Văn Thời để điều tra về hành vi hành hạ người khác.
Theo điều tra ban đầu, trong quá trình đánh bắt hải sản trên biển, ba đối tượng đã sử dụng tay cùng nhiều hung khí.
Để đánh đập, bẻ răng và dùng dao chém người vào người của Trương Văn Trung và Lê Văn Bình cùng là thuyền viên trên tàu.
Khám xét tàu cá, lực lượng làm nhiệm vụ đã thu giữ một số vật dụng và hung khí liên quan trong vụ án.